Trong đêm nay nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ thêm từ 1 đến 2 độ nữa.
Ở khu vực vùng núi phía Bắc, nhiệt độ đêm nay từ 15 đến 16 độ.
Trung du và vùng đồng bằng nhiệt độ từ 17 đến 18 độ.
Tuy nhiên, tình trạng sương mù và mây dày này ở Bắc Bộ sẽ nhanh chóng kết thúc vào ngày mai.
Ngày ông Công ông Táo về chầu trời.
Bởi sáng mai vùng áp thấp phía Tây sẽ có xu hướng phát triển và mở rộng yếu về phía đông.
Dưới tác động của vùng áp thấp, sáng mai ở khu vực Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Sẽ có nắng trước 9 giờ sáng và nhiệt độ cao nhất ngày mai các tỉnh này sẽ duy trì ở mức cao từ 24 đến 26 độ.
Còn với các tỉnh Hà Giang, Yên Bái, Phú Thọ, Cao Bằng, Bắc Kạn và Thái Nguyên.
Phải sau 10 giờ sáng trời mới có nắng, vì thế nền nhiệt thấp hơn, phổ biến ở ngưỡng từ 22 đến 24 độ.
Riêng vùng ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định hay Hà Nam.
Phải sau 12 giờ trời mới có nắng yếu, vì thế nền nhiệt ngày sẽ duy trì ở mức từ 21 đến 23 độ.
Ngày ông Công ông Táo ở miền Trung cũng sẽ diễn ra trong tiết trời đẹp.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Đà Nẵng.
Vẫn có mây nhiều nhưng mưa thì chỉ còn lác đác một vài nơi, lượng mưa không đáng kể.
Sang ngày mai hầu khắp miền Trung đồng loạt có nắng.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nắng lên sau khoảng 10 giờ và cường độ nắng không mạnh.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ duy trì ở mức từ 25 đến 26 độ.
Tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là 26 đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nắng sớm trước 8 giờ sáng.
Cường độ nắng cũng khá mạnh, vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tại đây sẽ là từ 29 đến 31 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục nằm trong khối không khí biển ổn định.
Nên trong đêm nay không nơi nào là có mưa.
Ngày mai cả hai khu vực đều có nắng sớm với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ, trong khi ở các tỉnh Nam Bộ.
Nhiệt độ là từ 33.
Đến 34 độ. Nóng cục bộ xấp xỉ 35 độ sẽ xuất hiện ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi, gió trên hầu khắp các vùng biển giảm dần.
Riêng khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại